Tập đoàn Điện lực Việt Nam vừa cho biết, dự kiến trong tháng 6 này sẽ tiếp tục có khoảng 49 dự án điện mặt trời.
Với công suất khoảng 2.600 MW được đấu nối vào hệ thống điện quốc gia.
Tính đến hết tháng 5 đã có 47 dự án điện mặt trời với tổng công suất 2.300 MW được đấu nối.
Như vậy, hệ thống điện quốc gia có xấp xỉ 5.000 MW trong một thời gian rất ngắn.
Hơn 200 nhà đầu tư đã đến Tập đoàn Điện lực Việt Nam để bàn biện pháp giải tỏa được công suất nhanh nhất.
Bên cạnh đó, thì tập đoàn cũng rút ngắn thời gian các nhà đầu tư phải nộp hồ sơ, đặc biệt thủ tục hồ sơ được xử lý online.
Chính vì vậy, trong vòng 2 tháng vừa qua đã có 2.300 MW được đấu nối.